Sau phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân về tình trạng sầu riêng chết hàng loạt tại tỉnh Đắk Lắk khiến nông dân bị thiệt hại nặng nề về kinh tế cũng như gây tâm lý hoang mang.
Thì đến nay đã có nguyên nhân được xác định. Các cơ quan trong tỉnh đang triển khai những phương án khắc phục để bà con nông dân sớm ổn định trong sản xuất.
Hơn 2 tháng qua, nông dân tại các xã của huyện Crong Park đã phải chịu thiệt hại kinh tế nặng nề do cây sầu riêng bị chết mà chưa rõ nguyên nhân.
Theo đại diện của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk thì các chuyên gia đã mang mẫu đi giám định và sẽ có kết quả trong thời gian sớm nhất.
Qua cái khảo sát ban đầu thì trao đổi với các cán bộ kỹ thuật của Viện Nông nghiệp Tây Nguyên thì họ nói cái này có thể là nhiều nguyên nhân thì phải đang tìm kiếm.
Trước cái tình hình này thì các ngành cũng phải vào cuộc mạnh quyết liệt và phải nhờ đến các cơ quan chuyên ngành.
Theo thông báo mới nhất từ Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đắk Lắk.
Thì nguyên nhân chính khiến hơn 470 hectare sầu riêng ở Krong Pak bị bệnh do nấm Phytophthora gây ra.
Đây là một loại nấm thủy sinh gây ra hiện tượng thối rễ, mục thân, cành cây.
Đặc biệt, đây là loại nấm cũng có tồn tại rất nhiều trong vườn sầu riêng.
Tuy nhiên, ngoài việc thời tiết mưa nhiều thì nguyên nhân khác đã khiến nấm phát triển và gây hại cho cây.
Những cái năm gần đây thì cái giá cả sầu riêng lên cao, cho nên là bà con cũng thâm canh và cũng lạm dụng phân hóa học rồi các loại kích thích ra hoa, đậu quả.
Thì chúng ta khai thác cũng là quá sức đối với cây sầu riêng.
Do vậy mà cái cây sầu riêng thì nó sẽ bị cái tình trạng là suy dinh dưỡng sau cái đợt mà thu hoạch quả.
Và kết hợp với lại cái thời tiết như thế thì nó bùng phát dịch hại.
Để trừ bệnh hiệu quả, Chi cục khuyến cáo bà con nông dân tập trung phun thuốc điều trị bệnh dứt điểm.
Khi hết bệnh mới bón phân.
Phục hồi cây trồng.
Còn những vùng chưa bị bệnh thì thực hiện các biện pháp canh tác, quản lý sâu bệnh hại tổng hợp.
Chọn giống năng suất cao, ổn định, ít nhiễm bệnh.
Sử dụng chồi, mắt ghép từ những cây không bị bệnh để nhân giống.
Sử dụng giá thể bầu giống sạch trộn với phân chuồng và chế phẩm sinh học có chứa vi sinh vật hữu ích để bổ sung dinh dưỡng hữu cơ, ngăn ngừa dịch bệnh.